Kinh tế hợp tác, hợp tác xã. Nhiều hoạt động kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Khẩn trương khắc phục sự cố đường dây 22 kV cấp điện cho các huyện đảo Cô Tô, Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ xác nhận Triều Tiên trao trả hài cốt binh sĩ.
Tổng thống Mỹ quyết định dừng chính sách chia cắt gia đình nhập cư.
Kính thưa quý vị, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp đại sứ Ba Lan đến chào từ biệt.
Nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao nhiệm kỳ của bà đại sứ.
Góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng khi Ba Lan đang là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam trong số các nước Trung Đông Âu.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2017 đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch nước mong muốn trong thời gian tới, hai bên cần phối hợp tìm kiếm các dự án phù hợp.
Để giải ngân hiệu quả khoản tín dụng ưu đãi 250 triệu euro mà hai bên vừa ký trong chuyến thăm của Tổng thống Ba Lan tới Việt Nam.
Chủ tịch nước hoan nghênh việc Ba Lan mở văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan tại tp hcm.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp hai nước kết nối, tìm kiếm cơ hội làm ăn đầu tư.
Góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại hai nước tăng trưởng mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Chủ tịch nước đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ và hợp tác hiệu quả giữa hai nước trên các diễn đàn đa phương.
Đại sứ Barbara Szymanowska gửi lời cảm ơn tới Chủ tịch nước đã luôn tạo điều kiện cho Đại sứ quán và Hội hữu nghị Việt Nam Ba Lan hoạt động ngày càng hiệu quả.
Đại sứ cho biết, thành công lớn nhất trong nhiệm kỳ của mình chính là chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda tới Việt Nam thành công tốt đẹp.
Qua chuyến thăm, hai bên đã đạt được nhiều thỏa thuận hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, hợp tác thương mại, đầu tư, nông nghiệp và khoa học công nghệ.
Đại sứ đánh giá cao vai trò cầu nối giữa hai nước của cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan.
Và bày tỏ hy vọng cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan tiếp tục phát triển ổn định, góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Ba Lan ngày càng phát triển.
Thưa quý vị, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Về tình hình phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã và hệ thống liên minh hợp tác xã Việt Nam.
6 tháng đầu năm 2018, cả nước đã có 895.
Hợp tác xã thành lập mới, đạt 40% kế hoạch năm 2018, giải thể 220 hợp tác xã yếu kém.
Luật hợp tác xã ra đời đã thay đổi cơ bản hoạt động của loại hình kinh tế hợp tác xã.
Tuy nhiên, hoạt động mô hình này cho đến nay vẫn tồn tại những khó khăn từ nhiều hạn chế và nguyên nhân dẫn đến nhiều hợp tác xã chưa hoạt động hiệu quả, thậm chí giải thể.
Sự chuyển đổi hợp tác xã kiểu cũ thành kiểu mới với những nguyên tắc hoạt động có nhiều điểm khác.
Vẫn chưa được xã viên hiểu một cách đầy đủ sâu.
Và thống nhất. Một số xã viên còn hoạt động sáo mòn theo hình thức hợp tác xã kiểu cũ.
Do vậy, chưa đáp ứng được sự chuyển động nhanh của nền kinh tế thị trường.
Để hợp tác xã hoạt động có hiệu quả hơn, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến vào việc xây dựng hợp tác xã kiểu mới.
Trong đó cần có chính sách thu hút người có năng lực về quản lý.
Các tỉnh thành phố cần có chính sách hỗ trợ cho đội ngũ thành viên kiêm nhiệm các vị trí quản lý và cán bộ công tác chuyên môn tại hợp tác xã.
Hỗ trợ thuế và vốn vay.
Và mỗi tỉnh, thành phố cần chủ động hình thành đội ngũ chuyên gia tư vấn để quản lý và phát triển hợp tác xã.
Sáng nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc cử tri huyện Vân Hồ đã nghe đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La báo cáo kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Và kết quả trả lời của các bộ ngành trung ương về kiến nghị, phản ánh của cử tri Sơn La.
Tiếp thu ý kiến cử tri và phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Tòng Thị Phóng bày tỏ vui mừng trước những kết quả trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sơn La nói chung, huyện Vân Hồ nói riêng.
Đồng chí cho rằng Vân Hồ là huyện nghèo mới được thành lập, điều kiện tự nhiên cùng với xuất phát điểm thấp, cho nên Vân Hồ còn gặp nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế xã hội.
Về vấn đề này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn cấp ủy chính quyền huyện Vân Hồ cần đoàn kết, sáng tạo, tập trung nguồn lực, phát huy tiềm năng thế mạnh từ chính những việc được cho là khó khăn hiện nay.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã tặng quà cho 14 gia đình chính sách, thương binh, bệnh binh, gia đình có hoàn cảnh khó khăn của huyện Vân Hồ.
Trước đó, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến thăm và làm việc với cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang huyện Vân Hồ và trồng cây tại khuôn viên huyện Vân Hồ.
Ngày 21 tháng 6 năm 1925, Chủ tịch Hồ Chí Minh, người thầy của báo chí cách mạng Việt Nam, đã sáng lập ra báo Thanh Niên.
Năm qua, bằng trí tuệ, ngòi bút và cả xương máu, những người làm báo đã có nhiều đóng góp xứng đáng trong các cuộc kháng chiến chống ngoại xâm giành độc lập, tự do.
Cho dân tộc, thống nhất non sông và xây dựng phát triển đất nước. Báo chí cách mạng không ngừng lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng, gánh vác sứ mệnh thông tin đại chúng, phản ánh kịp thời, sâu sắc những diễn biến sôi động và quan trọng của cách mạng Việt Nam.
Tuyên truyền cổ vũ việc thực hiện chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và là diễn đàn của nhân dân, góp phần rất lớn tạo sự đồng thuận xã hội.
Trước yêu cầu mới của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong quá trình hội nhập quốc tế và bùng nổ thông tin, báo chí cách mạng Việt Nam luôn kiên định với mục tiêu lý tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thế hệ những người làm báo hôm nay không ngừng xây dựng bản lĩnh chính trị, nêu cao trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân và đạo đức nghề nghiệp để hoàn thành tốt chức năng, nhiệm vụ chính trị của mình, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng và lòng mong đợi của nhân dân.
93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, sáng nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm chúc mừng các thế hệ nhà báo, đội ngũ phóng viên báo chí, cán bộ của Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, người lao động của Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và ghi nhận những thành tựu hai cơ quan đã đạt được trong những năm qua.
Đặc biệt là mối quan hệ mật thiết, gắn bó cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong các hoạt động tuyên truyền nâng cao nhận thức, hiểu biết của nhân dân, tăng cường xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc ngày càng vững mạnh, góp phần xây dựng xã hội chủ nghĩa, bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn trong sự nghiệp xây dựng, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc, hai cơ quan cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tạo niềm tin trong nhân dân đối với các quan điểm, chính sách của Đảng và Nhà nước, thực hiện đúng tôn chỉ, mục đích của cơ quan báo chí, đóng góp hiệu quả trên mặt trận chống suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa.

Báo in có 10 tác phẩm, báo hình có 9 tác phẩm, báo nói có 9 tác phẩm và ảnh báo chí có 9 tác phẩm. Ban tổ chức đã trao 2 giải nhất, 8 giải nhì, 12 giải ba và 15 giải khuyến khích cho các tác giả, nhóm tác giả đạt giải.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao cờ thi đua của Hội Nhà báo Việt Nam cho Hội Nhà báo thành phố Cần Thơ, trao nhiều bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương cho các nhà báo có thành tích xuất sắc đang hoạt động trên địa bàn.
Đồng thời phát động cuộc thi giải báo chí Phan Ngọc Hiển, thành phố Cần Thơ lần thứ 13 năm 2018-2019.
Ngày 21 tháng 6, Hội Nhà báo tỉnh Kon Tum tổ chức kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Hội Nhà báo tỉnh và trao thưởng cho các tác giả đạt giải báo chí tỉnh Kon Tum năm 2000.
Hội Nhà báo tỉnh Con Tum hiện có hơn 100 hội viên.
trong những năm qua các cơ quan báo chí tỉnh con tum đã đặt giải báo chí tỉnh con tum
Luôn thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin, tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và của địa phương, góp phần xây dựng tỉnh Kon Tum ổn định và phát triển.
Năm 2017, Hội Nhà báo tỉnh Kon Tum đã trao 25 giải thưởng cho các tác giả ở 4 loại hình báo chí là báo viết, báo điện tử, báo hình, báo nói và ảnh báo chí.
Sáng ngày 21 tháng 6 tại Hải Phòng, Hội Nhà báo thành phố tổ chức họp mặt và tọa đàm với chủ đề Nghề báo.
Với sự tham gia của hàng trăm hội viên là các nhà báo lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Thông qua tọa đàm, góp phần nâng cao đạo đức, trình độ nghiệp vụ của người làm báo trong thời kỳ mới, hướng đến nền báo chí phát triển lành mạnh, trung thực, tâm huyết, có uy tín và tạo sự tin cậy với bạn đọc.
Nhân dịp này, 11 hội viên vinh dự nhận kỷ niệm chương vì sự nghiệp báo chí Việt Nam, 11 đồng chí nhận thẻ hội viên Hội Nhà báo Hải Phòng.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt Cổng Thông tin Điện tử Thông tấn xã Việt Nam, đánh dấu một mốc trong quá trình đổi mới phương thức làm báo và phân phối sản phẩm thông tin của Thông tấn xã Việt Nam.
Phát biểu tại lễ ra mắt, đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam đã biểu dương những nỗ lực của các đơn vị trong Thông tấn xã Việt Nam đã cho ra mắt cổng thông tin đúng vào dịp kỷ niệm 93 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, việc hiện đại hóa cổng thông tin điện tử của Thông tấn xã tại hai địa chỉ mới là bước tiến quan trọng, góp phần đưa Thông tấn xã Việt Nam trở thành tổ hợp truyền thông đa phương tiện mạnh nhất không chỉ trong nước mà còn ở khu vực vào năm 2000.
Thưa quý vị, vừa qua mưa sét đã gây ra sự cố đối với lưới điện tại các huyện đảo Cô Tô, Vân Đồn.
Gián đoạn cung cấp điện cho hơn 4.400 hộ dân.
Công ty Điện lực Quảng Ninh cho biết, trực tiếp lãnh đạo Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Quảng Ninh đã tập trung lực lượng triển khai kiểm tra, khắc phục sự cố.
Do đặc thù đường dây đi qua địa hình phức tạp và tình hình thời tiết không thuận lợi, đến 6 giờ 50 phút ngày 19 tháng 6 năm 2018, đơn vị đã khôi phục cấp điện trở lại cho 5 xã đảo huyện Vân Đồn với 2.400 khách hàng đã có điện sử dụng trở lại.
Hiện tại, công ty điện lực Quảng Ninh và các đơn vị đang nỗ lực khắc phục sự cố đường dây còn lại để tiếp tục cấp điện cho huyện Cô Tô.
Tuyến đường dây 22 kV cấp điện cho huyện đảo Cô Tô với ba đoạn cáp ngầm vượt biển.
Qua kiểm tra, Điện lực Quảng Ninh đã xác định được sự cố thuộc đoạn cáp ngầm từ đảo Ba Mùn đến đảo Cô Tô, dài khoảng 16 km.
Công ty Điện lực Quảng Ninh đã huy động các chuyên gia và thợ lặn hỗ trợ dò tìm điểm sự cố và chuẩn bị sẵn sàng vật tư, dụng cụ, phương tiện, nhân lực để xử lý ngay khi xác định chính xác điểm sự cố, nhằm khôi phục cấp điện lại cho khách hàng trong thời gian sớm nhất có thể.
Đêm qua 20 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi căn nhà 5 tầng ở đường Hải Thượng Lãn Ông, quận 5 tp Hcm.
Còn tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm thiệt hại 4 căn nhà.
Vào khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng trệt căn nhà 5 tầng chuyên kinh doanh đèn lồng hoa vải trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội bao trùm toàn bộ căn nhà 5 tầng.
Nhiều người phải tháo chạy và di dời đồ đạc tránh ngọn lửa cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã điều hàng chục lượt xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ để tiến hành dập lửa.
Đám cháy thiêu rụi nhiều tài sản vật dụng trong căn nhà. Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Vào khoảng 8 giờ 20 phút ngày 21 tháng 6, tại tổ 17 ấp 2, xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu dụi hoàn toàn hai căn nhà, một trại nuôi gà và ảnh hưởng nhiều ngôi nhà lân cận.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời, huy động các lực lượng để khống chế ngọn lửa, không để cháy lan sang các nhà lân cận. Đến.
9 giờ 20 phút cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp theo chương trình.
Tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Sớm khắc phục tình trạng mất an toàn giao thông ở phố cổ Hội An.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục ngày làm việc thứ ba.
Xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng và 6 đồng phạm trong vụ án PVN thất thoát 800 tỷ đồng khi góp vốn vào ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Tiếp tục phần xét hỏi.
Bị cáo Ninh Văn Quỳnh xin đính chính lời khai vào ngày 22 tháng 7 năm 2017 tại cơ quan điều tra.
Với nội dung đính chính, chỉ đạo ban kế toán chuyển tiền sau khi có nghị quyết của hội đồng thành viên về góp vốn.
Theo bị cáo Quỳnh, bị cáo không có liên quan gì đến việc quyết định góp vốn của PVN mua 20% cổ phần.
Tương đương 400 tỷ đồng tại lần góp vốn đầu tiên, chỉ có vai trò gián tiếp trong lần góp vốn thứ hai, thứ ba.
Tại tòa phúc thẩm, bị cáo Quỳnh tái khẳng định có nhận 20 tỷ đồng từ Nguyễn Xuân Sơn.
Và đã chi các khoản như mua căn hộ, đầu tư chứng khoán, sắm ô tô, cho con đi du học, chi để cán bộ cấp dưới đi du lịch.
Tuy nhiên, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN khẳng định.
Khoản tiền ông ta đã đưa cho bị cáo Ninh Văn Quỳnh là tiền để chăm sóc khách hàng.
Và đề nghị bị cáo Quỳnh hoàn trả số tiền đã nhận là 180 tỷ đồng.
Tại phiên làm việc chiều nay, bị cáo Đinh La Thăng đã nhiều lần từ chối trả lời câu hỏi của chủ tọa.
Và nói mình không nhớ một số mốc thời điểm quan trọng.
Bị cáo Đinh La Thăng còn cho rằng đây là phần hỏi, bị cáo phải dành quyền hỏi cho hội đồng xét xử.
Để xác định lại các chứng cứ trong vụ án và sẽ trả lời cụ thể ở phần tranh luận.
Thưa quý vị, đô thị cổ Hội An từ lâu đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Thế nhưng trong thời gian gần đây.
Đã diễn ra tình trạng mất trật tự an toàn giao thông tại khu vực đô thị cổ.
Điều này đã khiến Hội An đang dần trở nên kém sức hút trong mắt khách du lịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là những hình ảnh thường xuyên thấy tại các tuyến đường gần quảng trường sông Hoài, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Các tài xế xe chở khách du lịch ngang nhiên chiếm dụng lòng đường làm nơi đỗ xe, đợi khách.
Bất chấp biển cấm rừng và đỗ xe.
Chuyện kẹt xe cục bộ diễn ra hàng ngày tại khu vực này.
Khiến giao thông ở đây bị hỗn loạn.
Trên các cái trục đường mà các em đi thì vỉa hè đã chật.
Nhưng mà người ta lại để những cái hàng quán và những cái chiếc xe ở trên vỉa hè.
Chính vì thế mà các em không có thể đi trên vỉa hè được.
Mà các em phải đi xuống lòng đường.
Và đó là một trong những cái nguy cơ mà tiềm ẩn dẫn đến những cái tai nạn xảy ra cho các em học sinh.
Mặc dù nhà trường đã có rất là nhiều những cái biện pháp.
Nhưng mà đâu đó là người dân người ta.
trong khi các em đi các em không có ý thức để đi vào đường
Vấn đề mà tham gia giao thông.
Số lượng du khách đến với phố cổ Hội An ngày càng tăng mạnh.
Điều này kéo theo sự đông đúc của các phương tiện lưu thông.
Bất kể đêm hay ngày, giao thông tại nơi đây vẫn luôn trong tình trạng mất an toàn.
Hiện nay cái điểm, cái trung tâm dừng đậu đỗ thì chúng tôi đang tập trung.
Cùng với thu hồi một số cái vị trí đất mà trước đây của doanh nghiệp nhà nước.
Mà hiện nay không còn phù hợp nữa để mà hình thành các cái trung tâm đậu đỗ xe.
Riêng cái phương án điều tiết giao thông, Sở Giao thông Vận tải.
Có trách nhiệm là xây dựng phương án cùng với thị xã Hội An, thành phố Hội An.
Công an tỉnh để mà xử lý hai cái hướng giao thông đường bộ và đường thủy.
Để đảm bảo cho phố cổ Hội An.
Thiết nghĩ đã đến lúc lực lượng chức năng thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cần đẩy mạnh công tác quản lý, điều chỉnh trật tự giao thông.
Trả lại vẻ yên bình, trầm lắng vốn có của phố cổ Hội An.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, mỗi ngày.
Có khoảng hơn 20 tấn rác từ biển trôi giạt vào các bãi tắm của thành phố Vũng Tàu.
Gây ô nhiễm môi trường và làm ảnh hưởng đến hoạt động du lịch của thành phố.
Hiện tại thì thành phố Vũng Tàu đang tập trung làm sạch các bãi tắm.
Để phục vụ cho khách du lịch trong mùa cao điểm.
Theo lãnh đạo ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu.
Hiện tượng rác từ biển trôi giạt vào các bãi tắm trên địa bàn thành phố.
Thường xuất hiện vào giữa tháng 6 và kéo dài đến tháng 8 hàng năm.
Đây là mùa cao điểm đón khách du lịch của Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên hiện tượng này đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động kinh doanh du lịch của địa phương.
Để đối phó với tình trạng trên, Công ty cổ phần Dịch vụ Môi trường và Công trình Đô thị Vũng Tàu.
Đã phải huy động hết công nhân làm việc tại các bãi tắm để dọn dẹp số rác trên.

Tuy nhiên theo dự báo, với lượng mưa trên địa bàn đang ngày càng tăng, lượng rác trôi giạt sẽ rất lớn.
Địa phương cần tổ chức lực lượng trực 24 trên 24 tại các bãi tắm để xử lý ngay khi xuất hiện rác trôi giặt vào bờ.
Tránh tình trạng rác ủ nứ với số lượng lớn, tại các bãi tắm mới tiến hành thu gom.
gây mất mỹ quan và hình ảnh của du lịch thành phố.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố.
Châu Á Thái Bình Dương, viết tắt là TPO, lần thứ 8 năm 2018 với chủ đề Du lịch thông minh.
Tổ chức TPO là mạng lưới các thành phố du lịch của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có vai trò là một trung tâm quảng bá thông tin liên lạc giữa các thành phố thành viên trong tổ chức.
Diễn đàn diễn ra trong 2 ngày 21, 22 tháng 6 với các hoạt động nổi bật như.
Chương trình gặp gỡ quảng bá thương mại du lịch TPO mở rộng kết hợp với triển lãm du lịch thông minh.
Tọa đàm du lịch thông minh sẽ tìm ra phương hướng.
Chiến lược và biện pháp cụ thể để phát triển mạng lưới du lịch của các thành phố.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương theo hướng hiện đại.
Gặp gỡ song phương giữa các thành phố thành viên TPO, khảo sát điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.
Vinh danh trao giải thưởng TPO cho những cá nhân tập thể có những đóng góp xuất sắc.
trong lĩnh vực du lịch năm hai nghìn mười bảy
Thông qua diễn đàn lần này, ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn góp phần phát huy vị thế của mình.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương, tăng cường mối quan hệ giao lưu hợp tác.
Với các thành phố thành viên của tổ chức TPO trên lĩnh vực du lịch, góp phần tăng cường mối quan hệ.
Hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng với các nước.
Được biết, Tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố châu Á Thái Bình Dương hiện có 86 thành phố thành viên.
Và hơn 45 thành viên thuộc ngành du lịch của 10 quốc gia và vùng lãnh thổ gồm.
Hàn Quốc, Indonesia, Malaysia, Nga, Nhật Bản, Philippines, Thái Lan, Trung Quốc, Việt Nam và Đài Loan, Trung Quốc.
Hơn 10,7 tỷ đồng là nguồn kinh phí mà Hội nạn nhân.
Chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã vận động được trong thời gian qua.
Để chăm sóc giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam dioxin tại cộng đồng.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 5 nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Trong đó có hơn 1.400 trẻ em bị ảnh hưởng do di chứng của chất độc da cam dioxin gây ra.
Từ năm 2015 đến nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng.
Đã vận động và bố trí 10,7 tỷ đồng để chăm sóc, giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam.

Với các hoạt động cụ thể thiết thực như tặng quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong các dịp lễ Tết, trợ dưỡng thường xuyên cho 747 nạn nhân chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ vốn buôn bán nhỏ, vốn chăn nuôi sản xuất cho các hộ gia đình.
Hỗ trợ sửa chữa và xây mới 9 ngôi nhà tình thương.
Hỗ trợ kinh phí khám chữa bệnh cho hơn 175 trường hợp.
Hỗ trợ và trao học bổng cho 46 nạn nhân vượt khó trong học tập.
Và hỗ trợ 42 xe lăn, 20 xe đạp cho nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Sáng nay, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo tổng kết dự án phát triển năng lượng tái tạo.
Giai đoạn năm 2009-2018 do Ngân hàng Thế giới và Tổ chức Hợp tác Kinh tế Liên bang Thụy Sĩ tài trợ.
Với tổng kinh phí viện trợ ODA khoảng 204 triệu đô la Mỹ.
Trong đó nguồn vốn tài trợ không hoàn lại là gần 2,3 triệu đô la Mỹ.
Dự án phát triển năng lượng tái tạo được triển khai nhằm phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Đấu nối lưới điện quốc gia trên cơ sở thương mại.
Bảo đảm phát triển bền vững.
Từ năm 2009 đến nay, dự án đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư thành công 19 dự án về thủy điện nhỏ.
Có tính năng lượng tái tạo.
Với quy mô công suất tổng cộng 320 MW, tổng điện lượng hàng năm gần 1,3 tỷ kwh.
Dự án đã cung cấp được cho hệ thống điện Việt Nam một nguồn điện đáng kể.
Đặc biệt có giá trị vào giờ cao điểm và cấp điện cho các nhu cầu tại chỗ của địa phương vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Với quy mô kinh tế hiện nay và tốc độ tăng trưởng kinh tế hàng năm khoảng 7.
Nhu cầu năng lượng nói chung và điện nói riêng của Việt Nam trong thời gian tới là rất lớn.
Trong bối cảnh này, việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo ở Việt Nam là xu thế tất yếu.
Nhằm đa dạng hóa nguồn cung năng lượng sơ cấp và bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều nông dân ở vùng cao tỉnh Yên Bái đã thay đổi phương thức sản xuất.
Theo chuỗi giá trị, bao tiêu sản phẩm theo quy trình.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả về kinh tế, đời sống của người dân thì từng bước được cải thiện.
Góp phần quan trọng trong công cuộc xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Đặc biệt là tại những nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đến nay, Văn Yên là vựa quế lớn nhất tỉnh Yên Bái cũng như của cả nước.
Với diện tích gần 50 hectare.
Giá trị kinh tế cây quế đem lại hơn 450 tỷ đồng mỗi năm.
Nhờ trồng quế mà đời sống người dân Văn Yên ngày càng được nâng cao.
Trung bình mỗi năm người dân toàn huyện Văn Yên thu nhập 4 triệu đồng một người một năm từ cây quế.
Gia đình chị Bàn Thị Nhất, thôn Khe Dứa, xã Viễn Sơn, huyện Văn Yên.
Có gần 10 năm kinh nghiệm trồng quế.
Sau khi cây quế Văn Niên được công nhận chỉ dẫn địa lý. Đấy, phát cành xong xuống bắt cỏ.
Gia đình chị tham gia vào chuỗi giá trị, ký hợp đồng bao tiêu với nhà máy chế biến tinh dầu quế trên địa bàn.
Trồng quế theo phương pháp hữu cơ, sản phẩm được quản lý truy xuất nguồn gốc.
Nên chất lượng được bảo đảm.
Được hỗ trợ ban đầu về giống và kỹ thuật.
Gia đình tôi chuyển sang trồng quế hữu cơ trong 3 năm đầu tiên.
Cây phát triển tốt, nhanh, cho thu hoạch.
Được huyện và nhà máy hỗ trợ bao tiêu sản phẩm, thu mua tận nhà.
Nên đầu ra được ổn định.
Từ bán quế mà gia đình tôi đã xây được nhà, kinh tế cũng dần đi lên.
Chúng tôi đã xúc tiến công tác về chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Khuyến nông, khuyến nâm.
Đến bà con nhân dân.
Để thực hiện quy trình trồng, chăm sóc, bảo vệ, thu hoạch.
Và quản lý cái chất lượng giống quế.
Đảm bảo phục vụ cho thị trường.
Trong thời gian tới đây, chúng tôi sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Xây dựng cái dự án để đưa cái sản phẩm quế Văn Yên.
Vào cái chuỗi giá trị gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Theo cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Những mô hình, những cách làm.
Những phương thức sản xuất kinh doanh.
của quốc gia
Dân vùng cao Yên Bái.
Đang mang lại hiệu quả thiết thực.
Thúc đẩy tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng.
Và xây dựng nông thôn mới.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ xác nhận Triều Tiên trao trả hài cốt binh sĩ.
Tổng thống Mỹ quyết định dừng chính sách chia cắt gia đình nhập cư.
Thưa quý vị, Triều Tiên đã trao trả hai.
Bộ hài cốt lính Mỹ.
Thiệt mạng trong chiến tranh.
Triều Tiên từ năm 1950 đến năm 1953.
Đây là tuyên bố được Tổng thống Mỹ.
Donald Trump đưa ra vào sáng nay.
Theo giờ Việt Nam.
Dù đến nay vẫn chưa có xác nhận chính thức.
Từ giới chức quân sự Mỹ.
Phát biểu trước những người ủng hộ.
Trong một cuộc mít tinh ở Duluth, bang Minnesota.
Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Nước này đã tiếp nhận 200 bộ hài cốt.
Lính Mỹ được phía Triều Tiên trao trả.
Vào ngày 20 tháng 6.
Hôm 19 tháng 6, giới chức Mỹ cho biết.
Trong những ngày tới, Triều Tiên sẽ bàn giao.
Một lượng đáng kể hài cốt binh sĩ.
Tham chiến trong cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Cho Bộ Chỉ huy Liên Hợp Quốc.
Ở Hàn Quốc và số hài cốt này.
Sau đó sẽ được chuyển tới căn cứ không quân.
Hickam ở Hawaii.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều ngày 12 tháng 6.
Tại Singapore, Tổng thống Trump khẳng định.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã đồng ý trao trả hài cốt các lính Mỹ.
Tử trận trong chiến tranh Triều Tiên.
Theo dữ liệu của quân đội Mỹ, khoảng
Quân nhân Mỹ vẫn mất tích và hơn 36.

Trong cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Lầu Năm Góc cho biết các quan chức Triều Tiên.
Trước đây đã thông báo rằng họ có khoảng
Bộ hải cốt lính Mỹ.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ.
Donald Trump đã ký một sắc lệnh hành pháp.
Cho phép thành viên của các gia đình nhập cư.
Có thể ở cùng nhau tại khu vực biên giới.
Đây cũng là một quyết định đảo chiều chính sách.
Khá bất ngờ của Tổng thống Donald Trump.
Trong bối cảnh dư luận phản đối mạnh mẽ.
Về chính sách chia cắt con cái.
Khỏi cha mẹ của Mỹ.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Khẳng định ông không muốn chứng kiến.
Cảnh trẻ em bị chia cắt khỏi cha mẹ.
Và sắc lệnh mới này sẽ giúp thành viên.
Các gia đình nhập cư bất hợp pháp được ở cùng nhau.
Đây là một sắc lệnh rất quan trọng.
Về việc để cho các gia đình ở cạnh nhau.
Trong lúc đảm bảo rằng chúng ta vẫn có.
Một biên giới vô cùng vững mạnh.
Và chúng ta vẫn tiếp tục chính sách không khoan nhượng.
Với những đối tượng nhập cư trái phép.
Theo sắc lệnh mới này, gia đình nhập cư.
Có thể được ở cùng nhau trong trường hợp.
Bị bắt khi vượt biên vào Mỹ trái phép.
Tuy nhiên, sắc lệnh không chấm dứt.
Chính sách không khoan nhượng mà Mỹ thực hiện nhiều tuần qua.
Theo đó, người nhập cư trái phép.
Sẽ phải đối mặt với việc bị truy tố hình sự.
Quyết định này của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã ngay lập tức nhận được những phản ứng tích cực.
Từ quốc tế, đặc biệt là các nước Trung Mỹ.
Trong một diễn biến liên quan.
Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa đưa ra nhận định.
Vấn đề di cư được xem là.
Một thách thức lớn nhất của châu Âu.
Ở thời điểm hiện tại, đồng thời kêu gọi.
Một giải pháp chung thay vì giải pháp đơn phương.
Phát biểu khi tham dự một sự kiện kỷ niệm.
Ngày tị nạn thế giới ở thủ đô Berlin.
Thủ tướng Đức Angela Merkel nhận định.
Vấn đề di cư hiện đang là một thách thức lớn.
Đối với châu Âu, do đó Liên minh châu Âu EU.
Cần phải có sự đoàn kết để có thể đối phó.
Và vượt qua thách thức này.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng.
Eu cần phải tổ chức và quản lý vấn đề di cư.
Theo các quy tắc rõ ràng.
Và những chuẩn mực chung trong khối.
Đặc biệt trong việc xác định rõ những đối tượng nhập cư.
Theo bà Merkel, đây là mối quan tâm.
Sâu sắc nhất của các nước thành viên EU.
Nhằm duy trì và đảm bảo một EU đoàn kết.
Trong các vấn đề lớn liên quan đến.
Chính sách đối ngoại, di cư và nhập cư.
Phát biểu trên của Thủ tướng Angela Merkel.
Được đưa ra trong bối cảnh Đảng Liên minh Dân chủ.
Cơ đốc giáo CDU của bà.
Đang có những bất đồng sâu sắc về chính sách tị nạn.
Với Đảng Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo CSU.
Trong liên minh cầm quyền tại Đức.
Thưa quý vị, trong nhiều năm qua,
Chiến tranh đã cướp đi nhiều sinh mạng.
Và của cải của người dân Syri.
Giải Gaza và những vùng chiến sự khác.
Song nghịch cảnh chẳng thể.
Dập tắt được những giấc mơ cao cả ở đây.
Đặc biệt là bóng đá.
Và minh chứng là có rất nhiều câu lạc bộ.
Bóng đá vẫn đang được hoạt động.
Trong đó có cả người khuyết tật.
Những người tị nạn tại dải Gaza.
Trải qua bom đạn chiến tranh.
Cơ thể họ không còn lành lặn.
Họ đang chia ra làm hai đội bóng.
Để cùng nhau thi đấu.
Hòa chung không khí hưởng ứng.
Ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Điều đặc biệt nhất là những cầu thủ này.
Đều dưới 18 tuổi.
Và họ đá bóng bằng một chân.
Cùng với chiếc nạng của mình.
Chơi bóng đá là cơ hội để họ được vận động bản thân.
Và giao lưu với nhau.
Tôi đang đi bộ gần nhà.
Thì có một cú nổ lớn.
Chân của tôi không còn lành lặn.
Tôi rất buồn.
Nhưng được chơi bóng lại như thế này.
Đã giúp tôi có niềm vui vào cuộc sống.
Câu lạc bộ.
Những cầu thủ anh hùng này.
Mang lại cho các bạn trẻ rất nhiều điều ý nghĩa trong cuộc sống.
Vượt lên những khó khăn.
Đau đớn về thể chất.
Tôi nảy sinh ý tưởng thành lập câu lạc bộ này.
Khi xem những người khuyết tật trên TV.
Gaza là khu vực có nhiều người khuyết tật hơn cả.
Và tất cả đều còn rất trẻ.
Với nhiều cơ hội trong cuộc sống.
Tôi đã tập hợp và huấn luyện họ từ tháng 3.
Chỉ cần đam mê.
Niềm tin mãnh liệt và lạc quan.
Những cầu thủ trẻ có thể vượt lên tất cả.
Một ngày nào đó.
Câu lạc bộ những cầu thủ anh hùng.
Có thể vượt qua mảnh đất Gaza.
Tham gia các giải đấu quốc tế.
Quý vị khán giả thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.